Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang có xu hướng lan rộng trên địa bàn tỉnh.
Tỉnh Lai Châu đã quyết liệt chỉ đạo các nhà trường phải bảo đảm chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và duy trì chất lượng bữa ăn cho học sinh bán chú và nội trú.
Xã Mù Sang, huyện Phong Thổ là một trong 30 xã của tỉnh Lai Châu đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Do đó, nguồn cung ứng thịt lợn rất khan hiếm.
Trên địa bàn xã hiện có 655 em học sinh đang ăn ở bán trú tại trường.
Trong những tháng gần đây thì cũng xảy ra tình trạng dịch tả lợn châu Phi.
Nhà trường cũng đã báo cáo phòng giáo dục đào tạo để thay đổi cái khẩu phần ăn cho các cháu đảm bảo nhất.
Trong công tác chế biến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhà trường cũng đã tập huấn cho các giáo viên thực hiện quy trình 3 bước về kiểm tra thực phẩm.
Sơ chế thực phẩm và sau khi cho học sinh ăn.
Nhà trường cũng đã kiểm tra lại nữa để đảm bảo công tác vệ sinh cho các cháu được tốt nhất về thực phẩm ăn. Chúng tôi đã có chỉ đạo đối với các đơn vị trường ngay từ.
Đầu năm đó là ngay từ cái khâu mà lựa chọn nhà thầu cung ứng thực phẩm là phải lựa chọn nhà thầu có đủ tiêu chuẩn, đủ điều kiện đảm bảo về an toàn vệ sinh thực.
Và cái nguồn thực phẩm mà nhà thầu cung ứng cho các đơn vị nhà trường phải là thực phẩm rõ nguồn gốc. Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm ở các bếp ăn bán trú trong nhà trường có vai trò rất quan trọng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, phát triển về trí lực và thể lực của học sinh.
Chỉ đạo cụ thể đến các trường cái việc giữ gìn vệ sinh an toàn thực phẩm như là kiểm soát.
Nguồn thức ăn, lưu trữ mẫu thức ăn theo đúng quy định và thực hiện những công tác dọn dẹp vệ sinh.
Và đảm bảo cho các bếp ăn được đảm bảo chất lượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lai Châu yêu cầu các đơn vị trường chủ động thực hiện tốt.
Các quy định về việc vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối với thực phẩm từ thịt lợn phải được thực hiện đúng quy trình chế biến, rõ nguồn gốc và bảo đảm tiêu chuẩn.